Mặt đường gợn sóng bong tróc và xuất hiện ngày càng nhiều chỗ lún nứt, nhiều ổ gà ổ voi ứ đọng nước mưa gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông, tạo dư luận bức xúc cho người dân địa phương.
Đây là thực trạng đáng buồn trên quốc lộ 61C đoạn qua địa bàn thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang và quốc lộ 61 đoạn từ cầu Cái Tư đến ngã ba đường vào trung tâm huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang hiện nay.
Được biết, hai dự án này đã mới thực hiện và đầu tư cải tạo nâng cấp mở rộng đưa vào sử dụng trong một thời gian không lâu thì đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Là một trong những đoạn đường huyết mạch của tỉnh kết nối với thành phố Cần Thơ, Hậu Giang và tỉnh Kiên Giang nên mỗi ngày lượng xe qua lại khá đông.
Tuy nhiên chỉ mới đưa vào sử dụng qua vài năm thì hiện đoạn đường này hư hỏng, gây khó khăn cho xe lưu thông, thậm chí còn là nguyên nhân của một số vụ tai nạn giao thông.